Sáng ngày 25 tháng 2, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Tổ chức buổi họp báo tại Trung tâm Báo chí Tp hcm.
Buổi họp báo nhằm cung cấp thông tin tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến các phóng viên, biên tập viên, cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố.
Tại buổi họp báo, đại diện Bộ Y tế thông tin để mang lại hiệu quả cao nhất.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngành y tế đã đặt ra 5 nguyên tắc trong truyền thông, gồm công khai.
Minh bạch và không giấu dịch.
Việt Nam thực hiện phòng chống dịch cao hơn một bước so với khuyến cáo của thế giới.
Chủ động, quyết liệt toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc, hạn chế lây lan trong cộng đồng.
Hạn chế thấp nhất tử vong, không để đội ngũ bác sĩ, y tá lây bệnh.
Ngoài ra, trong công tác truyền thông về phòng dịch thì báo chí đóng vai trò quan trọng.
Cần phải chủ động nắm bắt thông tin chính thống do ngành y tế hoặc các cơ quan hữu quan.
Liên quan công bố, đồng thời sàng lọc, định hướng thông tin trên mạng xã hội.
Tạo niềm tin với người dân.